Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg vừa đưa ra dự báo về cách thức kết thúc cuộc xung đột Nga-Ukraine.
Ông cho biết xung đột này có thể sẽ kết thúc thông qua một thỏa thuận được thương lượng.
Nhưng điều đó không có nghĩa là phương Tây nên ngừng gửi vũ khí cho Kiev hoặc là giảm áp lực trừng phạt đối với Moscow.
Theo ông Stoltenberg, thì cuộc chiến này rất có thể sẽ kết thúc tại bàn đàm phán.
Lãnh đạo NATO cho biết trách nhiệm của NATO là bảo đảm rằng Ukraine ở vị trí mạnh nhất có thể.
Và giúp nước này vẫn là một quốc gia châu Âu có chủ quyền và độc lập.
Theo ông, cách tốt nhất để củng cố lập trường của Kiev trước các cuộc đàm phán với Moscow.
Là cung cấp hỗ trợ quân sự mạnh mẽ, hỗ trợ kinh tế và thúc đẩy các biện pháp trừng phạt cứng rắn chống lại Nga.
Tuy nhiên, ông Stoltenberg từ chối cho biết khi nào thì các cuộc đàm phán giữa Nga và Ukraine có thể diễn ra.
Ông cũng lưu ý rằng bất chấp vũ khí được Mỹ và Liên minh châu Âu EU cung cấp cho Ukraine.
Hoàn toàn không có chiến tranh giữa NATO và Nga.